Tại khu vực cách Tây Nam Hòn Khoai thuộc tỉnh Kiên Giang khoảng 25 hải lý.
Lực lượng chức năng Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 đã phát hiện và kiểm tra xà lan.
Mang số hiệu LA 06748 có nhiều dấu hiệu vi phạm.
Qua kiểm tra, tàu có 6 thuyền viên, người điều khiển phương tiện và người vận hành máy.
Không có bằng thuyền trưởng, máy trưởng. Tàu đang chở khoảng hơn 50 tấn phân ure dạng rời.
Và không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc hợp pháp của hàng hóa.
Lực lượng chức năng Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính.
Ra quyết định tạm giữ tăng vật, phương tiện và dẫn giải về cảng An Thới, Phú Quốc.
Để tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.